Liên quan đến sự việc hai ổ dịch cúm Ah5N6 tại thôn 4 xã Tiên Thọ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, địa phương này đã tiến hành tiêu hủy hơn 4.000 con gia cầm.
Và hiện đang nỗ lực ngăn chặn dịch lây lan ra diện rộng.
Theo Trung tâm Kỹ thuật Nông nghiệp huyện Tiên Phước, ổ dịch đầu tiên xuất hiện trên đàn gia cầm.
Của ông Nguyễn Thành Biên ở thôn 4 xã Tiên Thọ, huyện Tiên Phước.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với cúm Ah5N6.
Cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy hơn 2.300 con gà của gia đình ông Biên.
Đến đầu tháng 3, cơ quan chức năng tiếp tục phát hiện và tiêu hủy hơn 1.700 con gà của gia đình bà Nguyễn Thị Nhàn.
Ở thôn 4, xã Tiên Thọ, huyện Tiên Phước khi có kết quả dương tính với cúm Ah5N6. Phát hiện ra là ngày 27 tháng 2 là thấy gà bị dưới kia, dưới chuồng dưới bị lây lan qua đường đây. Khi về thì báo bên chính quyền chức năng rồi bên đội và bên thú y xã đến tới thì họ đến lấy ngày 1 là họ lấy cái mẫu, thì ngày 3 thì họ vô có kết quả thì họ tiêu hủy. Xã Tiên Thọ hiện có khoảng 35 hộ dân chăn nuôi gà quy mô lớn với khoảng hơn 45.000 con.
Ngay sau khi phát hiện các ổ dịch, Trung tâm Kỹ thuật Nông nghiệp huyện Tiên Phước phối hợp với chính quyền xã Tiên Thọ.
Đã tổ chức tiêu hủy toàn bộ số gia cầm bị bệnh, đồng thời phun hóa chất tiêu độc khử trùng khu chuồng trại chăn nuôi.
ngày sau khi phát hiện các ổ dịch trung tâm kỹ thuật nông nghiệp huyện tiên phước phối hợp với chính quyền xã tiên thọ
các ổ dịch trung tâm kỹ thuật nông nghiệp huyện tiên phước phối hợp với chính quyền xã tiên thọ
Trung tâm Kỹ thuật Nông nghiệp huyện Tiên Phước và chính quyền xã Tiên Thọ đang nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp ngăn chặn dịch bệnh cúm Ah5N6 lây lan ra diện rộng.
Hiện đang lập hai điểm chốt chặn trên đường ra vào ổ dịch nhằm không để gia cầm trong vùng dịch tuồn ra bên ngoài và ngược lại.
đồng thời chuẩn bị hơn mười liều vaccine để tiêm phòng chống dịch bệnh cúm ah năm n sáu cho các đàn gia cầm của người dân gần hai ổ dịch vừa tiêu hủy tại xã tiên thọ